Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Bến Tre vừa bắt được nghi phạm giết người cướp tài sản sau hơn 10 ngày truy tìm hung thủ gây án.
Nghi can bị bắt là Trần Thanh Tiến, đăng ký thường trú tại ấp Hòa Thạnh, xã Hòa Nghĩa, huyện Chợ Lách.
Vào trưa ngày 1 tháng 6 năm 2015, người dân phát hiện bà Tô Thị Diễm Lệ, sinh năm 1956, trú tại địa phương, đã tử vong trong phòng ngủ, trên người có nhiều vết thương, vật dụng trong nhà bị xáo trộn.
Vụ việc đã được trình báo lên cơ quan công an.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã xác định đối tượng nghi vấn.
Thực hiện hành vi giết người cướp tài sản là Trần Thanh Tiến nên triển khai truy bắt đối tượng.
Đến ngày 11 tháng 6, lực lượng công an đã bắt được Trần Thanh Tiến tại xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cùng một số vật chứng có liên quan gồm vàng, tiền và điện thoại di động.
Qua đấu tranh ban đầu, Trần Thanh Tiến đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Cơ quan điều tra Công an tỉnh Bến Tre đang tiếp tục điều tra, làm rõ để đưa đối tượng ra xử lý theo quy định của pháp luật.